Một tụ điểm đá gà ăn tiền vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang tụ điểm đá gà trên.
Tại phần đất vườn của ông Nguyễn Văn Ẩn thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 13 đối tượng đã bị bắt giữ, thu tại hiện trường 44 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi đánh bạc.